Triển lãm quốc tế lần thứ 7 về máy công cụ cơ khí chính xác và gia công kim loại tại Việt Nam.
Chủ đề Cùng sẵn sàng cho cách mạng công nghiệp 4.0 vừa được khai mạc tại Hà Nội.
MTA Hà Nội 2019 được trưng bày trên diện tích tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội.
Với 7 nhóm gian hàng quốc tế của 158 doanh nghiệp đến từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có các cường quốc hàng đầu về công nghệ như Đức, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Nhiều giải pháp công nghệ hiện đại và thiết bị máy móc thông minh phục vụ nhu cầu của ngành công nghiệp cơ khí chính xác.
Máy công cụ và gia công kim loại của các nhà cung ứng đến từ khắp nơi trên thế giới được giới thiệu tại đây.
Trong đó có những loại máy móc, thiết bị, công nghệ tiên tiến chưa từng có tại Việt Nam.
Bao gồm các máy móc thiết bị phục vụ của cách mạng công nghiệp bốn.
Bên cạnh đó, lấy cảm hứng từ 9 trụ cột công nghệ nền tảng của cách mạng công nghiệp 4.
Diễn đàn cùng sẵn sàng cho cách mạng công nghiệp 4.
Và chuỗi các diễn đàn hội nghị nhằm tăng cường năng lực sản xuất cho ngành công nghiệp Việt Nam cũng được tổ chức.